Đối với ba bị cáo là Vũ Quang Thuận sinh năm 1966, chú tỉnh Thái Bình, Nguyễn Văn Điển, chú tỉnh Yên Bái và Trần Hoàng Phúc, chú tại tp Hồ Chí Minh.
Trong khoảng thời gian từ tháng 10 năm 2016 đến đầu tháng 3 năm 2017, Vũ Quang Thuận, Nguyễn Văn Điển và Trần Hoàng Phúc.
Đã có hành vi làm đăng tải 17 video clip lên mạng xã hội, mạng internet và tàng trữ nhiều tài liệu có nội dung bịa đặt xuyên tạc sự thật về sự lãnh đạo của Đảng.
Sự điều hành chỉ đạo của nhà nước trong quá trình xây dựng, phát triển và bảo vệ đất nước.
Bôi xấu xúc phạm lãnh tụ, lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Tại phiên xét xử phúc thẩm, hội đồng xét xử không chấp nhận kháng cáo của các bị cáo, tuyên y án sơ thẩm đối với 3 bị cáo tuyên truyền chống nhà nước.
Theo đó, tòa phúc thẩm tuyên phạt Vũ Quang Thuận là 8 năm tù, phạt quản chế bị cáo Thuận 5 năm kể từ ngày chấp hành xong hình phạt tù.
Xử phạt Nguyễn Văn Điển 6 năm 6 tháng tù, phạt quản chế bị cáo Điển 4 năm kể từ ngày chấp hành xong hình phạt tù.
Xử phạt Trần Hoàng Phúc 6 năm tù, phạt quản chế bị cáo Phúc 4 năm kể từ ngày chấp hành xong hình phạt tù.
Với hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Bị cáo Đinh Diêm.
Chú tại xã Sơn Hạ, huyện Sơn Hà của tỉnh Quảng Ngãi vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát tỉnh, trước đây Đinh Diêm là mục sư tự phong của Hội Thánh Tin Lành Lutheran Việt Nam Hoa Kỳ.
Có móc nối tham gia tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời, một tổ chức khủng bố có trụ sở đặt tại Mỹ.
Chuyên tiến hành các hoạt động kích động khủng bố, phá hoại nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Đinh Diêm ra sức vận động, kêu gọi.
Số chức sắc tôn giáo tham gia các tổ chức phản động này nhằm mục đích phát triển lực lượng, tiến hành hoạt động lật đổ chế độ.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng đã thu được nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động phạm tội của Đinh Diêm.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Đinh Diêm 16 năm tù giam.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Phan Thiết đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án gây rối trật tự công cộng.
Xảy ra vào ngày 11 tháng 6 tại khu vực trước cổng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Theo cáo trạng vào ngày 11 tháng 6 năm 2018, một nhóm đối tượng quá khích đến tụ tập la hét trước cổng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Làm hàng trăm người dân hiếu kỳ tập trung đến xem, gây mất an ninh trật tự.
Các đối tượng có các hành vi chửi bới, hò hét, dùng gạch đá, bom xăng tự chế ném vào khu vực cổng Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và lực lượng công an đang làm nhiệm vụ, thể hiện thái độ coi thường kỷ cương xã hội và pháp luật của nhà nước.
Tại phiên tòa, tất cả các bị cáo đã thành khẩn khai báo, thừa nhận hành vi phạm tội và bày tỏ sự ăn năn, hối hận.
Một phần do thiếu hiểu biết nên bị kích động, có trường hợp do bị kẻ xấu xúi giục mua chuộc bằng tiền nên đã thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Xét tính chất, mức độ nguy hiểm cho xã hội, hành vi phạm tội của các bị cáo và các tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ.
Hội đồng xét xử đã tuyên án 7 bị cáo phạm tội gây rối trật tự công cộng với mức án 30 tháng tù cho 4 đối tượng, 24 tháng tù cho 2 đối tượng và một đối tượng bị mức án 18 tháng cho hưởng án treo và thời gian thử thách là 36 tháng.